Và các bạn, trong bối cảnh nhiều tỉnh thành vẫn mở cửa trường học, việc xử trí khi phát hiện F0 trong thời gian dạy học là tối quan trọng. Hiểu rõ vấn đề này, Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Bộ Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn công tác phòng chống dịch COVID-19 khi tổ chức dạy học trực tiếp. Theo văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế, quy trình xử trí khi phát hiện F0.
Khi có trường hợp F cần báo ngay cho hiệu trưởng ban chỉ đạo tổ an toàn phòng chống dịch covid mười chín của nhà trường.
Cán bộ y tế chuyển ngay F xuống phòng cách ly tạm thời của trường học theo lối đi riêng đã được phân luồng.
Bước 2, hiệu trưởng, ban chỉ đạo, tổ an toàn phòng chống dịch COVID-19 của nhà trường thông báo ngay cho trạm y tế cấp xã hoặc cơ sở y tế đã được giao nhiệm vụ hỗ trợ công tác phòng chống dịch để ngay lập tức đến xử lý cùng.
Bước 3. Đối với lớp học có học sinh F0, giáo viên chủ nhiệm cho học sinh ngồi yên tại chỗ, cán bộ y tế tổ chức điều tra xác định các trường hợp F1 theo hướng dẫn của ngành y tế.
Nếu là F1 và kết quả test nhanh âm tính thì xét nghiệm trên hai trường hợp.
Thứ nhất, những học sinh là F1 đã tiêm đủ ít nhất hai liều vaccine COVID-19 theo quy định hoặc đã khỏi COVID-19 trong vòng 3 tháng tính đến thời điểm được xác định là F1.
Thì cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 5 ngày và xét nghiệm ngày thứ năm.
Thứ hai, những học sinh là F1 và chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine phòng COVID-19 thì cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày và xét nghiệm ngày thứ bảy.
Các trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính SARS cov 2 được đi học trực tiếp trở lại.
Riêng đối với khối mầm non, nhà trẻ, nhóm trẻ, Bộ Y tế nhấn mạnh nếu trong một lớp có một ca test nhanh dương tính với SARS-CoV-2 F0.
Thì cho toàn bộ trẻ trong lớp đó cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày và làm xét nghiệm.

Bước 4. Đối với lớp có học sinh F, sau khi xác định các đối tượng F1 cho học sinh không phải F1 di chuyển sang lớp học dự phòng và khử khuẩn toàn bộ lớp học.
Đối với học sinh các lớp học khác, nếu không có sự giao lưu tiếp xúc với F thì cho học sinh đi học bình thường.
Nếu xác định có học sinh tiếp xúc gần F1 với trường hợp F thì tiến hành test nhanh với trường hợp là F1 đó và xử lý F1 như bước 3. Nếu tổ chức.

Với cấp tiểu học, học sinh Quảng Ninh có thể chuyển sang học trực tuyến hết ngày 25 tháng 2.
Trong trường hợp đảm bảo an toàn phòng dịch và sức khỏe, khuyến khích duy trì dạy học trực tiếp.
Cũng hôm nay, ông Trần Văn Thức, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Thanh Hóa đã ký văn bản yêu cầu các đơn vị giáo dục trên địa bàn khẩn trương triển khai các biện pháp khẩn cấp nhằm tiếp tục tổ chức hoạt động dạy học đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Theo đó, đối với cấp giáo dục tiểu học và mầm non, các địa phương căn.
Cứ vào mức độ ảnh hưởng của dịch bệnh trên địa bàn để cho phép các cơ sở giáo dục chủ động việc tiếp hoặc tạm dừng cho trẻ tới trường.
Riêng với cấp giáo dục tiểu học, nếu dừng đến trường các em sẽ chuyển sang học trực tuyến và các hình thức học tập khác.
Qua đó đảm bảo việc học của học sinh trên tinh thần tạm dừng đến trường nhưng không dừng học.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 với số ca mắc trong học sinh và giáo viên tăng cao.
Sáng ngày 20 tháng 2, Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột quyết định tạm dừng dạy.
Học trực tiếp đối với học sinh mầm non, tiểu học và học sinh lớp 6.
Trước đó, hôm qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc cho các trường mầm non tiếp tục mở cửa đáp ứng nhu cầu gửi trẻ của phụ huynh học sinh.
Tạo điều kiện để phụ huynh tham gia lao động sản xuất.
Tuy nhiên, các trường tiểu học, trung học cơ sở sẽ chuyển trạng thái sang học trực tuyến từ ngày 21 tháng 2.
Cho đến khi có thông báo mới dựa trên điều kiện thực tiễn tại địa phương.
Cùng ngày, Lào Cai cho tạm dừng việc tổ chức dạy và học trực tiếp.
Đối với tất cả các cấp học mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên.
Và giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thành phố Lào Cai kể từ ngày 19 tháng 2 đến khi có thông báo mới.
Tỉnh giao cho Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì hướng dẫn các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Triển khai hình thức dạy học trực tuyến cùng với các biện pháp khác để vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Vừa hoàn thành chương trình giáo dục theo quy định.
Hà Nội cho phép tạm dừng học trực tiếp đối với học sinh các khối từ 1 đến 6 thuộc 12 quận nội thành.
Thành phố, Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với Sở Y tế.
Ủy ban nhân dân các quận tiếp tục nghiên cứu đề xuất thời gian phù hợp cho học sinh quay trở lại trường.
Vào tối ngày 20 tháng 2, Hà Nội ghi nhận thêm hơn 5.100 ca Covid-19.
Một số trường trung học cơ sở dân lập, tư thục ở nội thành Hà Nội cũng quyết định.
Cho học sinh lớp 7, 8, 9 tiếp tục học trực tuyến từ tuần sau.
Dù số ca mắc Covid-19 tăng mạnh, nhưng một số địa phương ở phía Bắc.
Vẫn cầm cự học trực tiếp và dạy song song trực tuyến.
Thành phố Hải Phòng cũng duy trì học trực tiếp và trực tuyến kể từ sau Tết Nguyên đán.
Trường mầm non, tiểu học đã mở cửa từ ngày 14 tháng 2.
Còn từ ngày 7 tháng 2 thì 100% triển khai học trực tiếp.
Dù vậy, Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng cho biết tỷ lệ học sinh đến trường học trực tiếp chưa cao.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo, nguyên nhân do số ca nhiễm covid mười chín.
Trong học sinh, giáo viên, nhân viên các trường học tăng cao.
Phụ huynh còn lo ngại trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Thậm chí phản đối việc tổ chức dạy học trực tiếp.
Địa phương này cho biết đến nay đã ghi nhận hơn 20.000 giáo viên và học sinh mắc COVID-19.
Sở Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các nhà trường tuyệt đối không áp đặt.
Bắt buộc học sinh tới trường bằng bất cứ hình thức nào.
Tỉnh Nghệ An vẫn duy trì việc học trực tiếp trừ một số địa bàn trong tỉnh đã cho bậc tiểu học.
Và lớp 6 sang học trực tuyến do số ca mắc Covid-19 tăng cao.
Gần đây, mỗi ngày Nghệ An có trên 1.000 ca mắc Covid-19.
Riêng ngày 20 tháng 2, số ca mắc Covid-19 mới ở Nghệ An là 1.400.
Việc quay xe này của các tỉnh thành mặc dù là điều chỉnh kịp thời trước tình hình thực tế.
Lo lắng xảy ra vỡ dịch, bảo vệ học sinh trước sự lây lan của Covid-19.
Song phải chăng các tỉnh thành nên đi trước đón đầu nhiều hơn?
Đề phòng nhiều tình huống gia tăng F hơn.
Để không còn phải liên tục thay đổi quyết định mở cửa trường học.
Đây không phải là lần đầu tiên các địa phương cho học sinh nghỉ dịch.
Có lẽ cũng sẽ không phải là lần cuối cùng.
Vậy đến khi nào các em và phụ huynh mới có thể an tâm đến trường?
Tiếp tục học tập trong trạng thái bình thường mới.
Theo dữ liệu do Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO công bố.
Vào ngày Quốc tế Giáo dục 24 tháng 1, ít nhất 135 quốc gia trên thế giới.
Đã nối lại hoạt động dạy học trực tiếp sau thời gian dài trường học đóng cửa vì Covid-19.
Để giảm bớt nỗi lo ngại của các bậc cha mẹ về nguy cơ bùng phát dịch Covid-19 trong trường.
Dẫn đến lây truyền ncov cho các thành viên trong gia đình, học sinh và lan rộng ra cộng đồng.
Giới chức các nước trên thế giới áp dụng các biện pháp ứng phó khác nhau.
Khi xuất hiện các ca nhiễm trong lớp học.
Tại Mỹ, theo hướng dẫn của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC.
Trong trường hợp phát hiện ca nhiễm ncov từng đến trường hoặc sự kiện trường.
Điều tra ca nhiễm và truy vết tiếp xúc là những chiến lược quan trọng để làm giảm nguy cơ lây lan.
Tại Singapore, Bộ Giáo dục nước này cũng đưa ra những biện pháp đảm bảo an toàn.
Tại trường học nếu xuất hiện ca nhiễm.
Nếu một học sinh có kết quả xét nghiệm nhanh dương tính với ncov nhưng vẫn khỏe mạnh.
Học sinh này cần tự cách ly trong vòng 72 giờ, sau đó tự xét nghiệm nhanh thêm một lần nữa.
Học sinh có thể kết thúc quá trình tự cách ly và trở lại trường học.
Khi có kết quả xét nghiệm nhanh lần hai âm tính.
Đối với các cấp học khác, Bộ Giáo dục Singapore sẽ tiến hành truy vết.
Tiếp xúc thông qua ứng dụng và trực tiếp gửi cảnh báo nguy cơ với học sinh nếu đó là trường hợp tiếp xúc gần.
Các trường học sẽ khử trùng cơ sở vật chất và ra thông báo nếu lớp phải học từ xa.
Trong một ngày để tiến hành công việc này.
Tại châu Âu, biện pháp xử lý khi phát hiện ca nhiễm nCoV ở trường học không giống nhau giữa các nước.
Italy yêu cầu cách ly những học sinh chưa tiêm chủng nếu ghi nhận hai ca nhiễm trong lớp.
Toàn bộ lớp học sẽ bị cách ly nếu phát hiện ca nhiễm thứ ba trở lên.
Tây Ban Nha cũng sẽ tuyên bố dịch bùng phát nếu ghi nhận 3 ca ncov trong lớp học.
Nhưng chỉ tiến hành xét nghiệm những trường hợp tiếp xúc gần.
Nếu người tiếp xúc gần âm tính với virus, xét nghiệm bổ sung sẽ được thực hiện sau 7 ngày.
Như vậy có thể thấy, ở mỗi nước khác nhau có một cách riêng để xử lý khi xuất hiện F tại trường học.
Tại Việt Nam, bởi vì chưa có hướng dẫn cụ thể nên mỗi trường đang thực hiện một kiểu các quy trình khi phát hiện F.
Liên quan đến chùm lây nhiễm hơn 50 ca.
Covid-19 tại một tu viện ở quận Gò Vấp, lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Điểm phức tạp của chuỗi lây nhiễm này là các F học tập tại 7 trường khác nhau.
Có nguy cơ lây lan nếu truy vết không quyết liệt.
Tại buổi họp báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 và phục hồi kinh tế tp Hcm.
Ban chỉ đạo chiều 21 tháng 2, ông Nguyễn Ngọc Anh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp thông tin.
Địa bàn vừa phát hiện chùm lây nhiễm tại tu viện trên đường Dương Quảng Hàm.
Tu viện đang hỗ trợ tạo điều kiện cho 140 em học sinh từ 11 tuổi trở lên lưu trú học tập.
Thời điểm ghi nhận chuỗi lây nhiễm, tu viện có khoảng 20 linh mục, tu sĩ thường xuyên hoạt động tôn giáo.
Ngày 15 tháng 2, trường trung học cơ sở An Nhơn phát hiện một học sinh khối 7 có triệu chứng.
Nghi ngờ mắc Covid-19 sau khi em này có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Ngành y đã điều tra dịch tễ, xác định nơi cư trú và phát hiện em sinh sống tại tu viện.
Đối với biện pháp xử lý sau khi phát hiện chuỗi lây nhiễm.
Do tu viện có khuôn viên rộng gồm 3 dãy nhà riêng biệt.
Ngành y đã hướng dẫn tu viện cách ly 54 trường hợp F tại một dãy nhà.
Đồng thời khử khuẩn toàn bộ khu vực.
Ngoài ra, 53 em học sinh thuộc diện tiếp xúc F1 cũng được cách ly tại một dãy nhà riêng.
Ngành y tế của quận đã phát thuốc điều trị cho các f theo đúng phác đồ của ngành y tế.
Do tất cả 54 ca F đã được tiêm vaccine COVID-19 nên hầu như các em không có triệu chứng nặng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp thông tin.
Các linh mục, tu sĩ cũng được yêu cầu sinh hoạt tại khu riêng biệt.
Qua xét nghiệm và theo dõi, nhiều ngày nay, tu viện không có thêm ca F0 và không có thêm người có triệu chứng.
Những khu vực sinh hoạt tập trung đã hoạt động bình thường.
Đánh giá về chùm ca bệnh tại tu viện quận Gò Vấp.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho rằng.
Điều phức tạp của chuỗi lây nhiễm này là các F học tập tại 7 trường khác nhau.
Do vậy, nếu việc truy vết không chính xác, quyết liệt, nguy cơ lây lan dịch bệnh sẽ xảy ra.